Thưa quý vị, vào chiều qua, Văn phòng Quốc hội cho biết căn cứ Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Luật Tổ chức Quốc hội, Nội quy kỳ họp Quốc hội ban hành kèm theo nghị quyết số 1022015 QH13 ngày 24 tháng 11 năm 2015 của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15 quyết định triệu tập kỳ họp bất thường lần thứ tư Quốc hội khóa 15 để kiện toàn nhân sự Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Kỳ họp bất thường lần thứ tư Quốc hội khóa 15 diễn ra trong buổi sáng ngày hôm nay, mùng 2 tháng 3 tại nhà Quốc hội.
Theo chương trình, lễ tuyên thệ của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam sẽ được truyền hình, phát thanh trực tiếp trên kênh VTV1 Đài Truyền hình Việt Nam.
Kênh VOV1 Đài Tiếng Nói Việt Nam và truyền hình Quốc hội Việt Nam trong khoảng thời gian từ 10 giờ đến 11 giờ cùng ngày.
Trước đó vào sáng ngày hôm qua tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã họp để.
Xem xét và cho ý kiến về công tác cán bộ.
Theo đó, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã quyết định như sau.
Quyết định giới thiệu nhân sự để bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác.
Trước tình hình dịch cúm AH5N1 đang diễn biến phức tạp tại Campuchia, trong đó đã có trường hợp tử vong.
Bộ Y tế vừa có công điện gửi Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố.
Về việc tăng cường phòng chống cúm gia cầm lây sang người.
Để chủ động ngăn chặn cúm gia cầm xâm nhập vào Việt Nam và lây nhiễm sang người.
Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố quan tâm chỉ đạo các đơn vị chức năng trên địa bàn.
Tăng cường giám sát chặt chẽ người nhập cảnh nhằm phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh.
Nhất là người giết mổ, buôn bán gia cầm, sản phẩm gia cầm sống.
Người có tiền sử đến từ khu vực đang có dịch, gồm dịch trên gia cầm và ở người, kịp thời lấy mẫu xét nghiệm gửi về các.

Thuốc, vật tư, hóa chất, phương tiện, hỗ trợ kịp thời cho địa phương triển khai các biện pháp.
Chiều qua ngày 1 tháng 3, tại thành phố Hồ Chí Minh, Hiệp hội Doanh nghiệp Dịch vụ Logistics Việt Nam.
Phối hợp với chương trình hộ chiếu logistics thế giới và Đại sứ quán các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Tổ chức lễ ký kết và diễn đàn khởi động chương trình hộ chiếu logistics thế giới, gọi tắt là WLP tại Việt Nam.
WLP được xây dựng nhằm giảm bớt rào.
Phí thuế quan trong thương mại quốc tế thông qua việc tinh giảm thời gian và chi phí vận hành dịch vụ logistics. Từ tháng 5 năm
2021, Việt Nam đã trở thành một trong 29 trung tâm kết nối của hộ chiếu logistics thế giới.
Mở đường cho hệ sinh thái logistics Việt Nam tham gia vào hệ sinh thái logistics toàn cầu cũng như mạng lưới các thành viên của WLB.
Sản phẩm hàng hóa của doanh nghiệp Việt khi được cấp hộ chiếu đều được tạo thuận lợi và hỗ trợ về thông quan.
Miễn giảm thuế hàng không, giảm thời gian kiểm tra và đưa lên phương tiện vận tải nhanh chóng, miễn phí, giảm thời gian lưu kho lên đến 48 giờ.
Hàng hóa có thể được thông quan trước khi đến cảng, nhờ đó dự kiến sẽ tiết kiệm thời gian và 40% chi phí vận hành.
Theo đánh giá của Hiệp hội Doanh nghiệp Logistics Việt Nam, cần có thời gian để đánh giá hiệu quả của các doanh nghiệp tham gia vào chương trình.
Tuy nhiên, trở thành thành viên của WLB sẽ giúp Việt Nam phát huy được hiệu quả mạng lưới logistics sẵn có.
Và cơ hội trở thành đầu mối mạng lưới logistics trong khu vực.
Thưa quý vị, tháng 11 năm 2022, hệ thống ma nhai văn tự khắc trên vách đá tại danh thắng Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đã được Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO công nhận là di sản tư liệu thuộc chương trình Ký ức Thế giới khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đây là loại di sản tư liệu có số lượng ghi danh khiêm tốn trong các danh sách di sản tư liệu khu vực thế giới.
Lần đầu tiên ở Việt Nam và lễ đón nhận bằng công nhận Ma Nhai là di sản tư liệu thuộc chương trình Ký ức thế giới khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đã được tổ chức tại thành phố Đà Nẵng trọng thể trong sáng ngày hôm qua.
Ma Nhai Ngũ Hành Sơn là một hệ thống gồm 78 văn bản bằng chữ Hán Nôm được khắc trên vách đá và hang động của danh thắng Ngũ Hành Sơn.
Với nội dung đa dạng, hình thức độc đáo cùng nhiều thể loại văn học của các vị vua quan triều Nguyễn, cao tăng trí thức.
Có niên đại.
Trải dài từ nửa đầu thế kỷ thứ 17 đến thế kỷ thứ 20. Nguồn di sản tư liệu này phản ánh nhiều mặt của địa phương và đất nước Việt Nam.
Dưới thời phong kiến như lịch sử, địa lý, văn học, nghệ thuật, tôn giáo, ngôn ngữ, văn hóa, giáo dục, đồng thời chứa đựng giá trị vượt ra ngoài ranh giới của một quốc gia.
Đây là một cái niềm tự hào rất là lớn của Ủy ban Quốc gia UNESCO chúng tôi và đối với nhân dân Đà Nẵng nói riêng.
Điều đó nói lên cái bề dày lịch sử văn hóa.
Cũng là một cái điểm nhấn rất là quan trọng đối với bạn bè quốc tế và du khách thế giới.
Thì tôi rất là tự hào về cái di sản này và cũng rất là mong là trong thời gian tới chúng ta sẽ quảng bá rộng rãi hơn đến bạn bè quốc tế.
Và cái này sẽ giúp cho cái việc thu hút du khách và qua đó nâng cao hình ảnh, uy tín và vị thế của Đà Nẵng với bạn bè quốc tế. Nhìn.
Sản được vinh danh cùng với niềm tự hào là những trọng trách được đặt ra.
Xác định rõ điều này, thành phố Đà Nẵng đã cam kết sẽ nỗ lực để thực hiện tốt hơn nữa sứ mệnh bảo vệ và phát huy giá trị Mai Nhai tại danh thắng Ngũ Hành Sơn với định hướng bền vững, lâu dài và hiệu quả.
Để làm tốt điều này, đòi hỏi nỗ lực lớn của các cấp chính quyền và đơn vị liên quan. Đối với.
Tức là một trong những tiêu chí để mà xác định nó là một di sản ký ức.
Tức là bên cạnh cái việc cái giá trị về văn hóa, bên cạnh cái giá trị về niên đại lịch sử thì nó có yêu cầu là.
Phải có sự phổ cập, có khả năng phổ cập cái giá trị đó đối với nhiều người.
Làm thế nào đó người ta có thể đọc, người ta có thể nhìn nhưng người ta không thể sờ mó vào được.
Nhai phần nhiều là ở trên cái vách động. Thì các cái yếu tố về độ ẩm rồi yếu tố về nó có những cái tác động rất là quan trọng.
Đó là những cái vấn đề đặt ra đối với chúng tôi.
Chúng tôi cũng cần phát huy hơn nữa đối với vai trò và trách nhiệm của là người quản lý để mà bảo quản, quản lý, bảo vệ.
Và phát huy.
Cái di sản này là một cách nó đúng mức.
Thành phố Đà Nẵng cũng đã đề ra các giải pháp trọng tâm để bảo tồn và phát huy giá trị Mai Nhai.
Trong đó tập trung tổ chức kiểm tra, giám sát và bảo vệ nghiêm ngặt các mai nhai.
Ứng dụng thành tựu khoa học công nghệ mới để phục vụ cho công tác quản lý bảo tồn di sản.
Tăng cường công tác tuyên truyền quảng bá, đẩy mạnh việc hợp tác quốc tế với các quốc gia trong khu vực và trên thế giới.
Để học tập và trao đổi kinh nghiệm về bảo tồn và phát huy giá trị di sản tư liệu Mai Nhai.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà qua mạng được tổ chức ở quán cà phê đã bị công an thành phố Tây Ninh.
Tỉnh Tây Ninh triệt xóa.
Tăng vật thu giữ trên 108 triệu đồng, 13 điện thoại di động, 11 xe gắn máy và nhiều tăng vật có liên quan.
Tụ điểm đánh bạc này do đối tượng Lưu Kim Hoàng, sinh năm 1993, trú tại phường Hiệp Tân, thị xã Hòa Thành.
Tỉnh Tây Ninh đứng ra tổ chức tại quán cà phê trên đường Nguyễn Văn Rốp thuộc khu phố 5, phường 4, thành phố Tây Ninh.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ 11 đối tượng có hành vi đánh bạc dưới hình thức đá gà qua mạng.
Thu giữ trên 108 triệu đồng, 13 điện thoại di động, 11 xe gắn máy và nhiều tăng vật có liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai nhận khi thấy đủ người, đối tượng Hoàng sẽ đứng ra tổ chức cho người chơi đánh bạc.
Hoàng truy cập vào trang đá gà trên mạng, mỗi ván người chơi đặt cược từ 200 đến 2 triệu đồng.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra xác minh, xử lý theo quy định.
Không đội mũ bảo hiểm, không gắn biển số, dàn hàng ngang và sử dụng biển số giả vào phương tiện lưu thông.
Đó là hành vi vi phạm của năm thanh niên trú trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Với các lỗi vi phạm trên, cả năm thanh niên này đã bị công an thành phố Thanh Hóa lập biên bản.
Và ra quyết định xử lý vi phạm hành chính với số tiền là 10.950.000 đồng.
Trước đó vào ngày 23 tháng 2, trên một số tuyến phố thuộc thành phố Thanh Hóa.
Thanh thiếu niên trên trú tại địa bàn đi trên ba xe mô tô nhưng không đội mũ bảo hiểm, dàn hàng ngang.
Trong đó có hai xe không gắn biển số xe và sử dụng biển số xe giả.
Tại cơ quan công an, sau khi được xem lại các hình ảnh vi phạm và được lực lượng công an phổ biến.
Các quy định của luật an toàn giao thông.
Cũng như trách nhiệm của bản thân đối với hành vi vi phạm.
Các thanh thiếu niên trên đã thừa nhận hành vi vi phạm và viết cam kết không tái phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội vừa thông tin cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định giữ khẩn cấp 9 đối tượng thuộc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2912D.
Có địa chỉ tại quốc lộ 3, thôn Mai Nội, xã Mai Đình, huyện Sóc Sơn để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Để bỏ qua các lỗi cho các phương tiện trong quá trình đến đăng kiểm tại trung tâm.
Công an huyện Sóc Sơn xác định việc các đăng kiểm viên và lãnh đạo của trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2912D.
Nhận tiền của chủ phương tiện đến kiểm định để bỏ qua các lỗi vi phạm của phương tiện.
Và cấp giấy đăng kiểm có dấu hiệu của tội nhận hối lộ.
Đến nay tất cả các đối tượng đã thừa nhận hành vi sai phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 9 đối tượng.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã làm việc với đối tượng Nguyễn Thị Hồng Thắm.
Là chủ tài khoản của Facebook Nguyễn Thắm về hành vi đăng tải thông tin.
Có nội dung xúc phạm lực lượng công an trên mạng xã hội.
Trước đó vào ngày 26 tháng 2, Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Đã phát hiện tài khoản Facebook Nguyễn Thắm chia sẻ 7 đoạn video clip.
Kèm nội dung cho rằng công an huyện Thanh Bình có những hành vi áp đảo.
Khống chế người dân để cướp đất tài sản và kêu gọi cộng đồng mạng chia sẻ.
Qua xác minh thông tin thì các nội dung trên hoàn toàn sai sự thật, xúc phạm trực tiếp.
Đến danh dự, uy tín, hình ảnh của lực lượng công an.
Tại cơ quan công an, Thắm đã thừa nhận hành vi vi phạm và tự gỡ bỏ các nội dung đăng tải.
Cam kết không tái phạm.
Công an huyện Thanh Bình đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với Thắm.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một nhóm thanh thiếu niên có tuổi đời từ 16 đến 21 tuổi vừa bị công an.
Phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng ra quyết định xử phạt hành chính 11 triệu đồng do đã có những vi.
Liên quan đến trật tự an toàn giao thông.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 2, trên địa bàn quận Liên Chiểu xuất hiện nhóm khoảng 30 nam nữ thanh niên.
Đang tụ tập có biểu hiện chuẩn bị diễu hành và đua xe.
Các thanh thiếu niên này lập một nhóm Facebook có tên là Siêu Báo, tập hợp khoảng 200 thành viên.
Với mục đích tụ tập độ chế xe, điều khiển xe chạy theo nhóm gây mất an ninh trật tự.
Tại cơ quan công an, nhóm này khai nhận đang tìm một nhóm thanh thiếu niên khác.
Để giải quyết mâu thuẫn thì bị phát hiện tạm giữ.
Sau khi kiểm tra hành chính từng người, cơ quan công an đã xác định.
Nhiều xe với các lỗi không có gương chiếu hậu, không có bảng lái, không có giấy phép lái xe.
Và thay đổi kết cấu của xe.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Huỳnh Hữu Nghĩa.
Trú tại thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Ra quyết định khởi tố bị can và tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Vào chiều ngày 13 tháng 2, Nghĩa bị bắt quả tang khi đang cất giấu trong người gần
Gram ma túy. Đối tượng khai nhận đã mua ma túy của một người lạ mặt trên mạng xã hội.
Với giá là 24 triệu đồng, sau đó đem về phân lẻ ra bán cho các con nghiện để kiếm lời.
Nghĩa bắt đầu mua bán trái phép chất ma túy từ tháng 12 năm 2022 cho đến nay.
Thì bị bắt giữ. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.